Việc quét mã QR bằng hệ thống camera diễn ra khá thuận lợi.
Tốc độ quét nhanh hơn so với quét qua camera của điện thoại.
Duy trì được tốc độ khoảng cách giữa người khai báo y tế với cán bộ tại chốt.
Người dân khi tiến hành quét mã QR cũng thuận tiện hơn.
Thứ nhất là nhanh, tiện và tránh được cái việc tiếp xúc với gần với những đồng chí phục vụ ở chốt khai báo.
Tiện lợi cho người đi lại.
Quét qua cam này thì nó sẽ tiện cho người dân.
Không phải khai báo nhiều trên giấy tờ và nhanh chóng gọn nhẹ hơn.
Ngày đầu triển khai lắp đặt quét mã QR qua nắm bắt tình hình thì tại chốt thì việc quét mã QR tại chốt được tiến hành nhanh hơn và thuận tiện hơn.
Đảm bảo cho khoảng cách cho các cán bộ chiến sĩ làm việc tại chốt và việc lưu thông của người dân được thuận tiện hơn.
Hiện Công an tp Hà Nội đã lập tài khoản để thực hiện quét mã QR của công dân.
Qua 67 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố và 39 trạm kiểm soát ra vào vùng một.
Theo thống kê, các chốt trên địa bàn thành phố đã quét mã QR cho trên 309.000 lượt người qua tham gia giao thông.
Với việc quét mã QR qua hệ thống camera thì chỉ mất từ 2 đến 5 giây, các lực lượng chức năng tại đây sẽ tiến hành đối sánh dữ liệu thông tin của công dân.
Tuy nhiên theo ghi nhận thì tại một số trạm chốt kiểm soát dịch thì người dân đến đây mới tiến hành khai báo y tế di chuyển nội địa.
Điều này cũng sẽ gây ra tình trạng ùn tắc cũng như là mất thời gian để người dân khai báo y tế.
Trong khi việc khai báo y tế này, người dân có thể hoàn toàn chủ động khai báo y tế tại nhà trước khi lưu thông.
Theo đó, có hai phương thức người dân thực hiện khai báo di chuyển nội địa tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hoặc cài đặt qua app VNeID trên hai hệ điều hành Android và iOS.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần chủ động khai báo.
Trong 72 tiếng, người dân không phải kê khai lại khi qua các chốt trạm kiểm soát.
Việc khai báo này cũng sẽ hỗ trợ cho các lực lượng chức năng kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các trường hợp F, F1 vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Liên quan đến việc 15 người trốn trên xe đông lạnh để trốn chốt kiểm soát để về quê.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã gửi công văn hỏa tốc tới Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Trị, Hà Tĩnh, Nghệ An.
Và các đơn vị liên quan.
Phối hợp đưa người của các tỉnh này về địa phương.
Để đáp ứng nguyện vọng của công dân được trở về địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đề nghị Ủy ban nhân dân ba tỉnh trên thống nhất về lịch trình.
Thời gian, phương tiện, địa điểm đón công dân trở về quê.
Số lượng người được đón về là 15 công dân, trong đó có một trẻ em.
Tỉnh Bình Thuận sẽ bố trí hai tài xế và một xe ô tô 41 chỗ.
Ubnd tỉnh Bình Thuận sẽ đảm bảo chi phí vận chuyển, ăn uống dọc đường trên xe cho 15 người.
Và bàn giao cho ba tỉnh Quảng Trị, Hà Tĩnh, Nghệ An.
Tại địa điểm đón đã hẹn trước để đảm bảo an toàn.
Nhất là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
15 công dân này sẽ được xét nghiệm và cấp giấy chứng nhận kết quả trước khi xe xuất phát.
Trong trường hợp có người nhận kết quả dương tính thì sẽ được chuyển đến cơ sở điều trị theo quy định.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.

Hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, vào chiều ngày 13 tháng 9, tại đường cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Chương.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Dũng, sinh năm 1984.
trú tại xã Thượng Sơn, huyện Đô Lương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả hết sức quyết liệt lực lượng vây bắt.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, Nguyễn Xuân Dũng đã nhanh chóng bị khống chế bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã thu tại hiện trường 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận ngay sau khi các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tiến hành nới lỏng giãn cách xã hội từ chỉ thị 16 xuống chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Dũng đã nhanh chóng móc nối với các đối tượng phía bên kia bên dưới để tiến hành giao dịch.
Tìm cách đưa ma túy về địa bàn để tiêu thụ.
Được biết Dũng là đối tượng cộng cán trên địa bàn, từng có nhiều tiền án.
Trong đó có 3 tiền án về tội trộm tài sản.
Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Về tội cố ý gây thương tích và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tuấn.
Chú phường An Bình B, thành phố Hồng Ngự, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Đức Duy và Trần Văn Hòa.
Sự việc xảy ra vào cuối tháng 5 năm 2021, Nguyễn Văn Tuấn và người bị hại là Cao Minh Luân.
Có mâu thuẫn về chuyện tình cảm trai gái nên hẹn địa điểm giải quyết.
Nhóm của Tuấn và nhóm của Luân đánh nhau, Tuấn dùng dao chém trúng vùng đầu, vùng hông của Luân.
Dẫn đến vết thương có tỷ lệ giám định thương tật là 56.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an huyện Ba Bể vừa triệt phá thành công.
Bắt giữ 15 đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa trên địa bàn huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Ngày 11 tháng 9, tại khu vực đồi Cốc Chặm thuộc thôn Nà Dụ, xã Bành Trạch, huyện Ba Bể.
Lực lượng chức năng đã phát hiện, kịp thời khống chế, bắt quả tang 15 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại sới bạc, lực lượng chức năng thu giữ 14 triệu 850 nghìn đồng, các dụng cụ dùng để đánh bạc.
Hai điện thoại di động cùng 12 xe mô tô các loại. Kiểm tra nhanh trên người các đối tượng thu giữ trên 30 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động và nhiều đồ vật giấy tờ khác. Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng là Lường Văn Trung.
Triệu Văn Tuyên và Lê Thị Ánh Tuyết. Cơ quan công an đã tạm giữ một số tài sản, giấy tờ phục vụ điều tra.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đang tạm giữ 15 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc và tiếp tục mở rộng điều tra xác minh.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Lê Hồng Vũ, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Bùi Sơn Tùng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 370 C7, phố Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, cao 1m67 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Quý Tú, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khối Tân Giang, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Có nốt ruồi chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.